Nhưng do được trả mức lương cao và còn được bà Lan cho tới 10 triệu cổ phiếu, tương đương 100 tỷ đồng, nên bị cáo tích cực giúp sức cho bà Lan rút tiền của SCB.
Không giúp bà Trương Mỹ Lan rút tiền của SCB như các đồng nghiệp, nhưng bị cáo Phạm Thu Phong, trưởng ban kiểm soát SCB đã không thực hiện đúng chức năng, nhiệm vụ quy định của ban kiểm soát trong quá trình ngân hàng này cấp tín dụng đối với khách hàng Trương Mỹ Lan.
Nên đã không phát hiện, ngăn chặn kịp thời, xử lý đối với các sai phạm của SCB trong hoạt động cấp tín dụng.
Khi nghỉ việc, Phong vẫn được bà Lan hỗ trợ tới 20 tỷ đồng.
Không chỉ chi lương thưởng hậu hĩnh cho nhân viên, bà Lan còn chi rất mạnh tay khi SCB bị sờ gáy để được bỏ qua.
Cụ thể, theo ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng và Văn phòng Chính phủ về thanh tra ngân hàng SCB, bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu Phó Chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước.
Đã thành lập đoàn thanh tra và triển khai hai đợt thanh tra vào năm 2017, 2018 đối với ngân hàng SCB.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu cục.
Trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 thuộc Ngân hàng Nhà nước được cử làm trưởng đoàn thanh tra SCB.
Quá trình thanh tra, bà Nhàn và thuộc cấp đã phát hiện hàng loạt vi phạm tại SCB.
Biết sự việc bại lộ, bà Trương Mỹ Lan đã cho Võ Tấn Hoàng Văn là nguyên tổng giám đốc và Đinh Văn Thành, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị.
Ngân hàng SCB hiện đã bỏ trốn, 4 lần tới gặp bà Nhàn để lót tay 5,2 triệu đô la Mỹ, tương đương 130 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng cũng được bà Trương Mỹ Lan biếu 390.000 đô la Mỹ.
Các cán bộ khác trong hai tổ thanh tra đều được nhận quà từ bà Trương Mỹ Lan, người ít nhất là 1.000 đô la Mỹ và 20 triệu đồng, người nhiều nhất là 20.000 đô la Mỹ và 210 triệu đồng.
Dù thực trạng tài chính của SCB rất nghiêm trọng, lẽ ra phải đưa vào diện kiểm soát đặc biệt, chuyển cơ quan chức năng xem xét xử lý.
Tuy nhiên, khi nhận tiền, bà Nhàn, ông Hưng và các thành viên hai tổ thanh tra đã bưng bít bao che sai phạm.
Khi kết luận thanh tra được ban hành, rất nhiều nội dung đã bị bỏ, làm thay đổi hoàn toàn bản chất hoạt động tín dụng.
Trái pháp luật và thực trạng tài chính của SCB.
Chính điều này đã khiến sai phạm của bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm không bị ngăn chặn kịp thời, dẫn tới hậu quả vô cùng lớn.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đang mở phiên tòa xử bị cáo Trương Mỹ Lan cùng 85 đồng phạm khác về những sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và ngân hàng SCB.
Phiên tòa dự kiến sẽ kéo dài 2 tháng, từ ngày 5 tháng 3 đến 29 tháng 4.
Phần xét hỏi vụ án Trương Mỹ Lan và đồng phạm những ngày qua.
Trung làm rõ các tình tiết liên quan đến hành vi đưa, nhận hối lộ, các bị cáo thuộc nhóm thanh tra ngân hàng đã thành khẩn nhận tội, khai báo các khoản tiền đã nhận.
Đáng chú ý, trong phần xét hỏi của các bị cáo thuộc nhóm thanh tra ngân hàng.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu Phó Chánh Thanh tra phụ trách thanh tra, giám sát ngân hàng đã bật khóc tại tòa.
Xin giảm nhẹ hình phạt cho các thành viên đoàn thanh tra đã chót dính đạn bọc đường của bà Trương Mỹ Lan.
Trả lời hội đồng xét xử, bị cáo Nguyễn Văn Hưng thừa nhận cáo trạng truy tố là đúng người, đúng tội.
Bị cáo có nhiều lần nhận tiền, quà của ngân hàng SCB vào những dịp lễ, Tết với tổng số tiền là 390.000 đô la Mỹ.
Các thành viên trong đoàn thanh tra đã công tác trong ngành từ lâu năm, trước đó chưa bao giờ mắc khuyết điểm.
Là những cán bộ rất tốt, mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Bị cáo Hưng bật khóc xin cho thuộc cấp.
Cáo trạng cho rằng ông Hưng đã chỉ đạo.
Bà Đỗ Thị Nhàn, Nguyễn Thị Phụng, Phó trưởng đoàn thanh tra và các thành viên tổ tổng hợp.
Báo cáo không đầy đủ, không trung thực, bao che cho sai phạm của SCB.
Việc này dẫn tới không kịp thời ngăn chặn để bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm rút sử dụng tiền của ngân hàng SCB trái pháp luật.
gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng tới hơn 514.000 tỷ đồng.
Bị cáo Phụng thừa nhận cáo trạng truy tố là đúng.
Bị cáo thừa nhận đã nhận 20.000 đô la Mỹ, 210 triệu đồng từ SCB và đã nộp lại để khắc phục hậu quả.
Các bị cáo khác thuộc nhóm thanh tra ngân hàng cũng thành khẩn nhận tội, thừa nhận cáo trạng truy tố là đúng.
Những bị cáo này thừa nhận sai khi làm theo chỉ đạo của cấp trên.
Còn về đường đi của 5,2 triệu đô la Mỹ cũng được tòa làm rõ trong phần xét hỏi bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2 thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Bị cáo Nhàn khai đã 4 lần nhận tiền từ Võ Tấn.
Hoàng Văn, nguyên Tổng Giám đốc và Đinh Văn Thành, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Hiện đã bỏ trốn với tổng cộng 5,2 triệu đô la Mỹ.
Trước đó, bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn khai tại tòa về những lần mang thùng trái cây có chứa tiền đi cùng tài xế đến nhà bà Nhàn.
Nhưng không rõ số tiền bên trong là bao nhiêu.
Sau này khi làm việc với cơ quan điều tra, bị cáo mới biết là 5 triệu đô la Mỹ.
Tại tòa, bà Nhàn trình bày quá trình thanh tra không nhận tiền, quà của SCB.
Bà Nhàn khai.
Khi hoàn thành báo cáo kết quả thanh tra, báo cáo đầy đủ sai phạm của SCB trình lên cấp trên.
Thì Võ Tấn Hoàng Văn, nguyên Tổng Giám đốc và Đinh Văn Thành, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Đã xuất hiện để đưa tiền.
Bà Nhàn khai.
Khi ông Văn đưa tiền, bị cáo không nhận, nhưng vì ông Văn nói đừng làm khó Văn và tự làm khó bản thân.
Bị cáo rất sợ nên để tiền vào góc nhà, không sử dụng đến.
Sau có gọi cho Văn để trả lại tiền nhưng không được.
Bị cáo định lo tang sự cho mẹ xong.
Sẽ mang tiền tới trả Văn, nhưng sau đó bị bắt.
Bị cáo nhận thức được hành vi của mình đã làm đơn tự nguyện khai nhận.
Và nộp lại toàn bộ số tiền 5,2 triệu đô la Mỹ, bà Nhàn nói.
Thực tế, bà Nhàn đã nộp 4,8 triệu đô la Mỹ và 10 sổ tiết kiệm hơn 10 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Bà Nhàn cũng thừa nhận có sửa một phần trong kết luận thanh tra ngân hàng SCB.
Để báo cáo chính phủ vào năm 2018 là nợ xấu của ngân hàng SCB rơi vào nhóm 3 đến 5.
Nhưng anh Hưng, tức Nguyễn Văn Hưng.
Cựu Phó Chánh Thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát Ngân hàng Nhà nước.
Chỉ đạo là đưa vào nhóm 1.
Cáo trạng cáo buộc vì động cơ cá nhân nhận tiền lợi ích vật chất từ SCB.
Ông Hưng đã chỉ đạo bà Nhàn và các thành viên trong đoàn cố tình che giấu.
Bưng bít dự thảo kết luận thanh tra và các báo cáo không trung thực.
Không đầy đủ tên lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ.
Nhằm mục đích không chuyển các sai phạm sang cơ quan chức năng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Việc này đã tạo điều kiện cho ngân hàng SCB tiếp tục được thực hiện đề án tái cơ cấu.
Trong vụ án này có 7 thành viên của đoàn thanh tra không bị xem xét trách nhiệm hình sự.
Mà chỉ bị xử lý về mặt Đảng, chính quyền.
7 người này bị cho là có sai phạm trong quá trình thanh tra và nhận tiền từ ngân hàng SCB.
Tuy nhiên, họ chỉ tham gia một phần việc do cấp trên giao.
Khi ký biên bản, họp đoàn thì chỉ được tham gia ý kiến trong phần việc của mình.
Một số nội dung thanh tra đã bị các thành viên tổ tổng hợp cắt gọt.
Chỉnh sửa theo chỉ đạo của cấp trên.
Quá trình làm việc với cơ quan điều tra, những người này thành khẩn nhận tội.
Khai là thực hiện theo chỉ đạo của cấp trên, đã nộp lại số tiền nhận của SCB.
Họ đã hợp tác tích cực giúp cơ quan điều tra nhanh chóng làm rõ vụ án.
Và đồng thời có nhiều thành tích trong công tác, được cơ quan chủ quản khen thưởng.